Nhặt được 290 triệu đồng rơi trên đường, hạ sĩ Vũ Thế Đức sinh năm 2001, chiến sĩ nghĩa vụ đội chữa cháy trung tâm thuộc phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng trình báo với Công an phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì để liên hệ và trả lại cho người đánh rơi.
Hành động trên của hạ sĩ Vũ Thế Đức đã để lại ấn tượng và những tình cảm tốt đẹp của người dân.
Khoảng 11 giờ ngày 24 tháng 11, hạ sĩ Vũ Thế Đức trên đường về quê ở xã Phượng Lâu, thành phố Việt Trì, khi đến đoạn đường Phù Đổng, thành phố Việt Trì đã phát hiện một bọc ni lông màu đen rơi trên đường.
Bên trong có 290 triệu đồng. Đồng chí Đức đã nhanh chóng giao nộp số tiền trên cho công an phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì để tìm người đánh rơi.
Ngay sau đó, công an phường Gia Cẩm đã xác định được chủ nhân của số tiền trên là anh Phạm Trung Sơn, sinh năm 1991, đang ở và làm việc ở khu 3.
Phường Dĩu Lâu, thành phố Việt Trì. Nhận lại số tiền 290 triệu đồng từ công an phường Gia Cẩm, anh Phạm Trung Sơn đã bày tỏ sự biết ơn sâu sắc đến hạ sĩ Vũ Thế Đức.
theo anh sơn buổi trưa ngày hai mươi bốn tháng mười một anh sơn rút hai trăm chín mươi triệu đồng từ ngân hàng trên đường về nhà do bất cẩn nên đã đánh rơi số tiền trên
theo anh sơn buổi trưa ngày hai mươi bốn tháng mười một anh sơn rút hai trăm chín mươi triệu đồng từ ngân hàng trên đường về nhà do bất cẩn nên đã đánh rơi số tiền trên